8, cấp 9, biển động mạnh. Còn vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh. Các vùng biển khác phổ biến có mưa vài nơi với tầm nhìn ra thông thoáng. Nhiệt độ là từ 23 đến 29 độ tại quần đảo Hoàng Sa và 25 đến 30 độ tại quần đảo Trường Sa. Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, mây thay đổi, có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều trời nắng, gió nhẹ, trời rét, nhiệt độ từ 15 đến 25 độ.